Chiều ngày 14 tháng 4, Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tuyên bị cáo Phạm Văn Cung, từng là trụ trì chùa ở Vĩnh Long, tù chung thân.
Nguyễn Tuấn Si sinh năm 1968, lái xe ôm, cùng ở tỉnh Vĩnh Long, 3 năm tù.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Lê Nguyên Khoa, chú thành phố Cần Thơ, cơ quan điều tra đã ra quyết định.
Truy nã, khi nào bắt được sẽ xử lý sau.
Theo cáo trạng, bị cáo Cung đã lợi dụng danh nghĩa nhà chùa.
Và trung tâm Suối Nguồn Tình Thương liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế.
Sau đó Cung tự giới thiệu về công việc từ thiện để nhiều người đồng cảm trợ giúp.
Mục đích là để chiếm đoạt tiền của các nạn nhân.
Cung cùng đồng bọn đã chiếm đoạt của bốn người phụ nữ số tiền là hơn 67 tỷ đồng.
Trong vụ án này, Cung và Khoa đã lôi kéo Sĩ giúp sức cùng tham gia thực hiện hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt 600 triệu đồng của nữ nạn nhân ở tp hcm.